Nhằm chung tay hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Nhiều địa phương đã triển khai các chương trình nhân đạo đầy ý nghĩa.
Thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ, thành phố Đà Nẵng đang tập trung chi trả cho các.
Đối tượng bị ảnh hưởng của dịch covid mười chín với tổng số tiền dự kiến là 111,4 tỷ đồng.
Tính đến thời điểm hiện tại đã chi trả cho đối tượng người có công được 31,29 tỷ đồng và bắt.
Đầu chi trả cho người thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo và đối tượng bảo trợ xã hội.
Trong thời gian tới, thành phố đề nghị các quận huyện tiếp tục phối hợp, giám sát.
Bảo đảm đúng đối tượng, mức hỗ trợ, công bằng, không sót đối tượng, công khai và minh bạch.
Còn tại Quảng Trị trong những ngày này, nhiều hoạt động hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch.
Covid-19 tiếp tục được triển khai, thành phố Đông Hà vừa kêu gọi và vận động được 17 tấn gạo để.
Thực hiện hỗ trợ cho người dân gặp khó khăn bởi ảnh hưởng của dịch COVID-19 thông qua hình thức cây.
ATM gạo. Thành phố đã bố trí thời gian phát gạo diễn ra từ 7 giờ 30 phút đến 11 giờ và 14 giờ đến 17 giờ hàng ngày.
Mỗi suất 5 kg gạo. Cây ATM gạo miễn phí đã kịp thời cung cấp gạo, giải quyết khó khăn trước.
Mắt cho hàng nghìn đối tượng, hộ nghèo, hộ cận nghèo trên địa bàn.